Trước tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành công điện 1080.
Cdttg của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19, công điện yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 CTTG, căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn, chủ động quyết định việc tiếp tục.
Giãn cách theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh, thành phố. Tiếp tục tranh thủ thời gian, tập trung.
Cao độ chỉ đạo quyết liệt, khẩn trương, nhất là việc xét nghiệm, bóc tách hết F.
Riêng đối với một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An thực hiện theo chỉ đạo của tổ công tác.
Đặc biệt của Chính phủ. Nhất thiết không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, không có chỗ ở, không được hỗ trợ.
Về y tế, có chính sách hỗ trợ thiết thực bằng tiền, lương thực, thực phẩm để người dân yên tâm ở tại chỗ.
Tuân thủ các quy định phòng chống dịch. Không để người dân tự ý rời tỉnh, thành phố nơi đang thực hiện.
Giãn cách về quê. Trường hợp cá biệt có người tự ý về quê đã qua địa bàn tỉnh khác thì các tỉnh phải thống nhất.
Việc tiếp nhận, quản lý đảm bảo an toàn. Nếu chưa đưa đón về quê được thì giao Bộ Quốc phòng chỉ đạo tiếp nhận.
Đưa vào các cơ sở cách ly do quân đội quản lý. Thống nhất với các địa phương liên quan tổ chức đưa đón.
Người dân cần thiết phải về quê thật an toàn, chú đáo. Đặc biệt, lưu ý ưu tiên.
Đưa đón phụ nữ mang thai gần kỳ sinh nở, phụ nữ nuôi con nhỏ. Hướng dẫn, hỗ trợ các doanh nghiệp tổ chức sản xuất đảm bảo an toàn.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ phối hợp với các tỉnh thành phố liên quan triển khai các biện pháp đồng bộ.
Để kiểm soát chặt chẽ khu vực các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang, An Giang, Hậu Giang.
Không để dịch bệnh thâm nhập từ nước ngoài và từ các tỉnh ngoài khu vực này.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ các khu vực các tỉnh Bình Phước, Lâm Đồng, Bình Thuận, không để dịch bệnh lây lan ra khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ.